Vào hồi 6 giờ 30 phút sáng nay ngày mười tháng 1, tại khu vực hang Luồn gần đảo Ti Tốp trên Vịnh Hạ Long.
Đã xảy ra vụ cháy tàu Ánh Dương QN 3598 của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch thương mại Ánh Dương 1.
Do thuyền trưởng Nguyễn Bá Trọng điều khiển.
Tàu nghỉ đêm Ánh Dương sau khi nghỉ đêm tại điểm Nhà Lát, Hang Luồn, khu vực đảo Ti Tốp.
Trên đường về cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu thì bị cháy.
Khi phát hiện cháy, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời ứng cứu, đưa toàn bộ 14 khách nước ngoài.
Một hướng dẫn viên, 6 thuyền viên trên thuyền về bờ an toàn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Phó trưởng Ban An toàn giao thông.
Vũ Văn Diện trực tiếp ra hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ, cứu nạn, động viên du khách.
Và chỉ đạo cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh và các lực lượng chức năng khẩn trương tổ chức công tác chữa cháy.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, đồng thời kiểm tra công tác an toàn của các tàu đang lưu trú.
về điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Hiện tại các du khách đang tiến hành kê khai tài sản bị thiệt hại để Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Hỗ trợ động viên đối với từng du khách.